Thưa quý vị, theo thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam, nguy cơ đứt gãy dẫn đến đổ vỡ hệ thống đăng kiểm xe cơ giới đang hiện hữu.
Khi mà các trung tâm đăng kiểm khắp các địa phương trên cả nước đang bị đóng cửa do sai phạm hoặc đang quá tải.
Chính phủ đã tổ chức họp và đưa ra chỉ đạo quyết liệt các bộ ngành liên quan kiến nghị nhiều giải pháp.
Các phương tiện truyền thông, mạng xã hội đặc biệt quan tâm đến thông tin về diễn biến tình hình.
Và người dân cũng đặt nhiều hy vọng tình trạng này sẽ sớm được giải quyết.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về những chia sẻ của cư dân mạng.
Trước những động thái được cho là tích cực của chính phủ và các bộ ngành?
Hàng trăm nghìn phương tiện xe cơ giới trên cả nước có nguy cơ quá hạn đăng kiểm.
Chỉ tính riêng Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 3 có hơn 100.000 phương tiện đến hạn đăng kiểm.
Trong khi hiện tại Hà Nội chỉ đáp ứng được 14%, còn thành phố Hồ Chí Minh là 49% nhu cầu.
Trước tình trạng khóc dở mếu dở này của các chủ phương tiện.
Rất nhiều ý kiến đã chia sẻ trên các trang báo điện tử và mạng xã hội.
Mất một ngày một đêm chờ phía trước trung tâm đăng kiểm 2903V ở gần nhà.
Đến trưa ngày 7 tháng 3, khi xe tôi còn cách cổng trung tâm khoảng hơn chục xe.
Thì bất ngờ trung tâm thông báo tạm dừng hoạt động, đề nghị khách hàng di chuyển.
Mất công, mất việc vì phải xin nghỉ làm để đi kiểm định.
Nhưng không biết đến khi nào xe mới được đăng kiểm.
Từ Hà Nội lên tận Phổ Yên, Thái Nguyên.
Cũng chỉ được nộp hồ sơ đăng kiểm và phát phiếu hẹn ngày mười tháng 3 quay trở lại.
Do các ngày trước đó đã nhận đủ xe để kiểm định theo dây chuyền hiện có.
Không chỉ ảnh hưởng đến người dân.
Việc quá tải đăng kiểm cũng đang gây khó khăn đối với các doanh nghiệp.
Đặc biệt trong lĩnh vực vận tải hàng hóa.
Các chuyên gia kinh tế khẳng định.
Nếu không sớm có giải pháp tháo gỡ sẽ gây ra khủng hoảng trong lĩnh vực đăng kiểm.
Trong đó trực tiếp tác động đến các doanh nghiệp vận tải.
Đặc biệt, nguy cơ hiện hữu là vi phạm hợp đồng cung ứng.
vận chuyển của các doanh nghiệp, kéo theo sản xuất đình trệ.
Xếp hàng chờ đăng kiểm từ chủ nhật.
Mỗi ngày xe chỉ nhích được khoảng 100 mét để đến trung tâm đăng kiểm.
Đêm đến phải nhờ người thân ra trông xe để về nhà nghỉ ngơi.
Trong 3 ngày chờ đăng kiểm.
Phải ăn bánh mì thay cơm.
Nằm ngủ co ro trong buồng lái ô tô chật hẹp.
Sau 3 ngày xếp hàng chờ không đăng kiểm được.
Đã quyết định đưa xe.
Về quê ở Hải Phòng để đăng kiểm.
Đi đăng kiểm 2 ngày trước đó.
Nhưng không được.
Nên đành phải xếp hàng xuyên đêm.
Ngủ trên xe để đợi tới lượt.
Xếp hàng thế này rất mệt mỏi.
Nhưng xe đã hết hạn đăng kiểm.
Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cùng nhiều chuyên gia.
Đã đề xuất nhiều giải pháp trước mắt và dài hạn.
Để giải quyết tình trạng này như.
Đào tạo khóa cấp tốc để bổ sung cán bộ đăng kiểm trong thời gian tới.
Sớm được áp dụng quy định.
Miễn kiểm định lần đầu.
Đối với xe ô tô mới.
Ký hợp đồng với đăng kiểm viên đã nghỉ hưu.
Đối chiếu vị trí làm việc.
Tuyển dụng kỹ sư ô tô và thợ bậc 3 trở lên.
Khuyến cáo người dân chủ động đưa xe.
Sang các tỉnh lân cận.
Để thực hiện kiểm định.
Chán thật, sao không phát phiếu hẹn ngày và giờ?
Cho các chủ xe phương tiện.
Người đi lấy phiếu hẹn chỉ cần dùng.
Phương tiện xe máy đến lấy phiếu hẹn.
Tổng số ô tô đang lưu hành.
Tại Việt Nam khoảng 5 triệu chiếc.
Vậy 280 trạm.
Đăng kiểm trong cả nước.
Có đáp ứng được việc kiểm định không?
Theo tôi, đây là cơ hội tốt nhất.
Để Bộ Giao thông Vận tải kiểm tra.
Đánh giá khả năng thực sự của các trung tâm.
Trạm đăng kiểm có đáp ứng được hay không.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Trong buổi làm việc với lãnh đạo bộ.
Liên quan đến xử lý tình trạng.
Un tắc nghiêm trọng tại các trung tâm đăng kiểm hiện nay.
Đã chỉ đạo tập trung huy động.
Điều phối nhân lực chi viện.
Cho các trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Kết hợp tăng ca tăng kíp để đáp ứng.
Nhu cầu kiểm định, bảo đảm công tác đăng kiểm.
Trở lại hoạt động bình thường.
Trong tháng 3 năm 2000.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà khẳng định.
Những sai phạm tại cục đăng kiểm.
Một số trung tâm đăng kiểm.
Là hết sức nhức nhối.
Ảnh hưởng đến an toàn tính mạng của người dân.
Trong một thời gian dài.
Việc thực hiện kiểm định, hoán cải phương tiện giao thông vận tải.
Diễn ra rất tùy tiện.
Không đúng các quy chuẩn kỹ thuật.
Quy định pháp luật.
Vì vậy, chuyên án của Bộ Công an.
Đã góp phần chấn chỉnh, lập lại trật tự.
Trong lĩnh vực đăng kiểm.
Nâng cao niềm tin của nhân dân.
Đồng thời cho thấy trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như những bất cập.
Trong mô hình xã hội hóa hoạt động đăng kiểm.